Để chuẩn bị đón xuân mới Canh Tý năm 2020, các địa phương trên cả nước đã triển khai nhiều hoạt động để chăm lo đời sống cho người dân.
Và năm nay, tỉnh Yên Bái sẽ hỗ trợ gần 7 tỷ đồng và trao hàng nghìn suất quà cho gia đình chính sách, người có công, hộ nghèo, người cao tuổi.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, toàn tỉnh Yên Bái sẽ có trên 8.000 người có công và thân nhân người có công, người cao tuổi.
Và các đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn như trẻ mồ côi, người khuyết tật, người nghèo tiêu biểu thoát nghèo được nhận quà Tết.
Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập các đoàn đến thăm hỏi, trao quà Tết của tỉnh cho các hộ gia đình tiêu biểu như mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Thương bệnh binh nặng, gia đình chiến sĩ đang công tác tại biên giới hải đảo, người có công và thân nhân người có công trên địa bàn.
Bảo đảm tình cảm thân mật tri ân đối với gia đình người có công với đất nước.